Trong tiềm thức của người dân Việt Nam từ rất lâu, tiếng trống luôn gắn liền với các ngày lễ hội và sinh hoạt văn hóa cộng đồng.
Âm thanh rộn ràng của tiếng trống chứa đựng những giá trị văn hóa đặc sắc của dân tộc.
Nhờ được gìn giữ và phát huy, hiện nay nghề trống đội tam ngày một phát triển.
Đội Tam, xã Đội Sơn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam là làng nghề làm trống truyền thống nổi tiếng khắp cả nước.
Đặc biệt vào những ngày giáp Tết, không khí sản xuất như hối hả nhộn nhịp hơn bởi tiếng đục, tiếng búa liên tay.
Để có được những tiếng trống đạt chất lượng, người thợ đội tam luôn phải cẩn thận tỉ mỉ, nhất là khâu chọn nguyên liệu.
Gỗ làm tang trống là loại gỗ mít vừa dẻo, mềm lại không bị cong vênh, nứt vỡ.
Sau khi lựa chọn, gỗ được đem cắt thành khúc có độ cong theo đúng yêu cầu từng loại trống, làm sao khi ghép thân trống phải vừa vặn và kín.
Thứ nhất là cái nõi mít này nó mang một cái tính chất, cái gỗ này nó rất là ổn định, nó không cong vênh.
Hai nữa là cái tiếng giữ âm của nó rất là tốt.
Thứ ba nữa là khi mà nó thành sản phẩm rồi mà nó khô rồi thì nó rất là nhẹ, nó rất thuận lợi cho cái việc vận chuyển.
Thế nhưng cái quan trọng chính của nó là quyết định là cái âm thanh. Thì cái tiếng trống nó hay hay không hay nó do là cái gỗ mít này. Đấy.
Cho nên là các cụ đã lựa chọn cái cây mít để mà làm ra một cái sản phẩm trống.
Bưng trống là việc khó nhất, không chỉ đơn giản là căng tròn da trâu trên mặt trống rồi dùng đinh tre cố định vào thân trống.
Việc bưng trống còn đòi hỏi người làm trống có tài thính để thẩm định tiếng trống ăn vào nốt nhạc nào trong dàn trống.
Chỉ hai nguyên liệu chính là gỗ mít và da trâu, nhưng tiếng trống làng Đọi không dễ lẫn.
Nhất là tiếng trống cái, trống hội bao giờ cũng trầm hùng.
Vang dội hơn những nơi khác sản xuất.
Mỗi loại âm thanh của trống được tạo ra từ thao tác chính xác đến tuyệt đối của người thợ.
Trong việc xử lý nguyên liệu từ khâu chế tác, xếp tang đến chọn và xử lý da trâu, căng da, đóng đinh.
Công thức cho ra một cái sản phẩm giống thì chỉ có ở Đội Tam này mới có.
Thế do vậy chúng tôi đã tính toán là các cụ ngày xưa đã tính toán rất kỹ lưỡng trong cái việc là cho ra cái âm thanh.
Thế do vậy chúng tôi bây giờ là làm theo những công thức của các cụ truyền dạy.
Sau khi mà đến phần quyết định về cái căng trống này thì nó cho ra cái âm thanh chuẩn hay không.
Nó lại do cái người làm và cái sự điêu luyện của những người thợ để cho ra cái âm thanh chuẩn.
Còn một số nơi học theo làm thế nhưng mà người ta không có một cái công thức nào để ta làm cả.
Mà người ta chỉ là mò thôi.
Thế nên là cái việc mà làm ra một cái sản phẩm trống có cái cung đoạn thì nó giống nhau.
Thế nhưng người ta không có được cái bí quyết đấy.
Cho nên là cái tiếng trống của Đội Tam nó vẫn tách rời.
Tách xa ra.
So với những nơi khác mà họ học mót họ làm thôi.
Nên âm thanh trống của Đội Tam là nó cơ bản là nó được trải qua sự nghiên cứu.
Và nó qua rất nhiều lời rút kinh nghiệm mà nó truyền lại cho đến con cháu đến bây giờ.
Nghề làm trống đội tam cũng phải trải qua không ít những biến cố thăng trầm.
Nhưng với nỗ lực gìn giữ và bảo tồn của thế hệ trẻ.
Chống đọi tam ngày càng có nhiều bước tiến mạnh mẽ.
Đóng góp vào kho tàng văn hóa truyền thống đặc sắc của dân tộc.
Từ bí quyết được trao truyền hàng nghìn năm, tiếng trống đội tam đến nay vẫn vang vọng.
Điều đáng mừng là tới Đội Tam hôm nay, phần lớn dân làng vẫn đang sống tốt với nghề.
Đặc biệt là thế hệ trẻ, họ yêu nghề, tự hào với nghề.
Tiếp nối giữ gìn nghề làm trống đến muôn đời sau.